Từ ngày 10 đến ngày 15 tháng 1 năm 2017, tại công viên vườn hoa 84 Hùng Vương, Đà Nẵng.
Trung tâm Văn hóa Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng, Câu lạc bộ nhiếp ảnh nghệ thuật sông Hàn.
Tổ chức triển lãm ảnh thời sự nghệ thuật sinh thái rừng Sơn Trà, Vọc Trà Vá Chân Nâu.
Tại triển lãm, ban tổ chức đã trưng bày và giới thiệu 120 tác phẩm ảnh nghệ thuật dưới nhiều góc nhìn mới lạ.
Về vẻ đẹp kỳ thú và sự đa dạng sinh học của loài linh trưởng quý hiếm được đưa vào sách đỏ.
Các tác giả tham gia triển lãm muốn gửi thông điệp đến mọi người hãy chung tay bảo vệ rừng Sơn Trà.
Và vọc trà vá chân nâu, một báu vật mà thiên nhiên ưu ái ban tặng cho Đà Nẵng.
Triển lãm do Trung tâm Văn hóa Hiệp hội Du lịch thành phố Đà Nẵng, Câu lạc bộ nhiếp ảnh nghệ thuật sông Hàn tổ chức.